Qua xác minh sàng lọc, công an xác định đối tượng Huỳnh Duy Linh, chú thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận là đối tượng trực tiếp chém anh Nguyễn Văn Tuấn nhưng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 16 tháng 9, Linh đã bị bắt giữ khi về thăm gia đình.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thì trên đường thì gặp bị hại có xô xát lộn đó, rồi anh em mới điện chạy lại nhưng mà không gặp, rồi mới quay về nhậu nữa. Rồi nhậu khoảng một hồi rồi em mới đi về. Trong lúc chạy về thì gặp bị hại ra lấy xe, rồi mới rượt theo chém. Rồi thấy bị hại nằm bất tỉnh rồi bị can mới lên xe đi về. Những vụ án.
linh khai nhật toàn bộ hành vi phạm tội của mình